Cho giới buôn bán đồng hồ fake. Hãy cùng với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tìm hiểu và lật tẩy những chiêu trò mánh lới thu lợi bất chính của gian thương. Theo thống kê của cơ quan quản lý thị trường, chỉ tính riêng Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, mỗi năm lực lượng chức năng đã bắt giữ gần 150 vụ buôn bán đồng hồ giả số lượng lớn. Nhưng đó chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Cùng điểm qua một số vụ việc nổi bật thời gian qua, ngày 16 tháng 11 năm 2022.
Qua kiểm tra 6 cơ sở kinh doanh đồng hồ trên đường mùng 3 tháng 2, quận 10, Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã thu giữ 1.200 chiếc đồng hồ nhái với nhiều mẫu mã khác nhau. Tất cả đều không có chứng từ mua bán.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ các cơ sở thừa nhận đã mua hàng trôi nổi trên thị trường để bán lại thu lợi nhuận bất chính.
Còn tại miền Trung, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cũng đã khởi tố hình sự hai cơ sở kinh doanh tại địa bàn thành phố Nha Trang có dấu hiệu sản xuất buôn bán hàng nghìn đồng hồ nhái các thương hiệu nổi tiếng đã được bảo hộ tại Việt Nam.
Thì hiện nay thì trên môi trường thương mại điện tử, cái hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng kém chất lượng thì buôn bán cũng khá là phức tạp trên thị trường.
Và lực lượng quản lý thị trường trong thời gian vừa qua cũng xử lý rất là nhiều.
Các cái hành vi vi phạm đó, đặc biệt là các cái mặt hàng xa xỉ của các cái nhãn hàng nổi tiếng trên thế giới.
Nay thì về cái việc mà xử lý các cái sai phạm trên môi trường thương mại điện tử thì cũng lực lượng quản lý thị trường cũng gặp khá nhiều khó khăn.
Các cái hàng hóa mà kinh doanh trên môi trường thương mại điện tử ấy, thì thường họ chuyển qua bưu chính rồi thanh toán qua tài khoản ngân hàng.
Chính vì vậy mà giữa người mua và người bán nó không gặp nhau.
Cái việc kiểm tra kiểm soát cũng rất là khó khăn.
Và ngoài ra thì khi mà họ trao đổi thông tin mua bán với nhau ấy, thì thường là họ trao đổi và inbox, nhắn tin riêng.
Thì như vậy là cái việc mà chúng tôi có thể tìm hiểu và cũng như truy cập vào những thông tin cá nhân đó thì cũng rất là một vấn đề.
Có thể thấy thị trường đồng hồ cao cấp hay còn gọi là luxury brand tại Việt Nam.
Đặc biệt là mảng kinh doanh online hiện đang trong tình trạng vàng thau lẫn.
Hồ là món phụ kiện thể hiện phong cách, cá tính và phần nào khẳng định đẳng cấp, sự thành công của chủ nhân.
Song với tâm lý coi trọng hình thức nhưng ham của rẻ, muốn sở hữu sản phẩm danh tiếng mà không đủ tiền.
Nhiều người dùng Việt Nam đã và đang tiêu thụ số lượng lớn đồng hồ nhái.
Từ đó khiến cho loại hàng kém chất lượng này sống khỏe, thậm chí là lấn lướt hàng chính hãng.
Rất mong là tới đây, cơ quan thực thi pháp luật sẽ mạnh tay xử lý hình sự nghiêm khắc hơn nữa.
Để đủ sức gian đe, dẹp bỏ vấn nạn này.
Thưa quý vị, chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này.